Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về giải thể điều chỉnh địa giới hành chính một số đơn vị cấp xã thuộc huyện Long Thành.
Nhằm phục vụ xây dựng dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 6 năm 2019, xã Suối Trầu sẽ bị giải thể trắng.
Do 1.358 ha nằm trong dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Và 126 ha được sáp nhập vào ấp 3 xã Bầu Cạn.
Ngoài ra, xã Bình Sơn điều chỉnh tăng diện tích lên 7.420 ha.
Trong đó 5.000 ha là đất thuộc dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Các xã còn lại như Cẩm Đường, Long An, Long Phước và Bào Cạn cũng được điều chỉnh giảm diện tích.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai yêu cầu các sở ban ngành và cấp ủy chính quyền huyện Long Thành.
Khẩn trương thực hiện bàn giao cơ sở vật chất, quản lý chặt chẽ quy hoạch sử dụng đất.
Đồng thời ưu tiên giải quyết các thủ tục hành chính phát sinh cho người dân, doanh nghiệp.
Do việc điều chỉnh sáp nhập giải thể địa giới hành chính, chăm lo bảo đảm đời sống người dân.
Đặc biệt là những người thuộc diện giải tỏa đến nơi ở mới.